Thưa quý vị, tại tỉnh Kon Tum, hai trận động đất đã xảy ra trong sáng ngày hôm nay.
Đều có tâm chấn tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã phát đi cảnh báo.
Vào lúc 9 giờ 20 phút sáng ngày hôm nay, một trận động đất mạnh 3,4 độ Richter.
Với độ sâu tâm chấn động khoảng 8,1 km vừa xảy ra tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Trước đó vào lúc 5 giờ 18 phút sáng cùng ngày, một trận động đất mạnh 3 độ cũng đã xảy ra.
Tại khu vực huyện Con Plong và trận động đất có độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu cũng cho biết.
Vẫn đang tiếp tục theo dõi chặt chẽ các trận động đất này.